Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Tư ngày 8 tháng 11 sẽ có những nội dung chính sau đây. Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật tố cáo sửa đổi. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thị sát tình hình lũ lụt tại Hội An.
Thay đổi cách thức quản lý hộ khẩu bằng mã số định danh cá nhân. Trong phần tin quốc tế, 27 nước EU lần đầu tiên thảo luận về.

Tuy nhiên, nhiều ý kiến khác lại cho rằng chỉ nên quy định hai hình thức tố cáo như luật hiện hành để hạn chế tình trạng gia tăng số lượng tố cáo, gây phức tạp trong công tác tiếp nhận, xử lý ban đầu.

Với tinh thần tập trung quyết liệt, công tác khắc phục hậu quả mưa bão tại phố cổ Hội An là việc làm cấp bách để bảo đảm cho du khách, nhất là các đại biểu dự APEC đến thăm.
Thủ tướng đề nghị không để phố cổ Hội An bị phá vỡ do nước dâng, tiếp tục trình cơ chế, chính sách để trùng tu tôn tạo di sản văn hóa Hội An.
Cơn bão số 12 vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người, nhà ở, mùa màng, sinh kế và cơ sở hạ tầng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân các tỉnh miền Trung.
Và gây thiệt hại hàng ngàn tỷ đồng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kêu gọi cả nước tiếp tục chung sức giúp người dân bị thiệt hại do bão lũ.
Bão số 12 vừa qua là cơn bão mạnh.
Vùng tâm bão gió mạnh cấp 12, giật cấp 14 đã đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh Nam Trung Bộ.
Với sự nỗ lực cao nhất, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cùng các bộ ngành địa phương đã tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Nhằm giảm thiểu tối đa những thiệt hại mà bão gây ra cho nhân dân.
Do sức tàn phá lớn, bão đổ bộ vào khu vực lâu nay ít chịu ảnh hưởng của bão.
Kết hợp với mưa lớn nên đã gây thiệt hại lớn về tính mạng, tài sản của người dân.
Nhiều gia đình chịu cảnh đau thương tang tóc.
Tôi rất xúc động được biết trong khi cơn bão số 12 còn đang hoành hành.
Anh Nguyễn Bá Luân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Nam và một số đồng nghiệp.
Đã bất chấp hiểm nguy, dũng cảm đưa cano ra biển.
Cùng các lực lượng chức năng kịp thời cứu được nhiều người dân gặp nạn trên biển.
Thay mặt Chính phủ, tôi nhiệt liệt biểu dương, đánh giá cao tinh thần nghĩa hiệp.
Trách nhiệm và tình người sâu sắc của anh Nguyễn Bá Luân và các đồng nghiệp.
Hành động cao cả, đáng trân trọng này thể hiện truyền thống tốt đẹp.
Tương thân tương ái, thương người như thể thương thân của dân tộc ta.
Nhân đây, Thủ tướng Chính phủ kêu gọi các cơ quan, tổ chức, đoàn thể và nhân dân cả nước.
Tiếp tục chung sức giúp người dân bị ảnh hưởng của bão lũ.
Tôi yêu cầu lãnh đạo các địa phương tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Khắc phục thiệt hại, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ đồng bào sớm ổn định cuộc sống.
và sản xuất, không được chủ quan trước diễn biến thiên tai ngày càng phức tạp.
Chủ động có các biện pháp phòng tránh và cứu hộ cứu nạn cần thiết.
Nhằm bảo đảm an toàn cho nhân dân khi có thiên tai, mưa lũ lớn xảy ra.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông, trong ngày và đêm nay, mùng 8 tháng 11.
Mưa lớn tiếp diễn từ Nghệ An đến Quảng Nam, trong đó khu vực Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to.
Lũ trên các sông Quảng Bình, Quảng Trị có thể lên trong 24 giờ tới. Còn trong ngày hôm nay.
Mùng 8 tháng 11, các sông từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định xuống dần nhưng vẫn ở mức nguy hiểm.
Sông Bồ, sông Hương, Thừa Thiên Huế, sông Côn, Bình Định còn quanh mức báo động 2.
Các sông còn lại phổ biến quanh báo động 1.
Tình trạng ngập lụt ở các vùng trũng thấp có thể tiếp diễn.
Đề phòng nguy cơ sạt lở đất ở vùng núi, đặc biệt là ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Cảnh báo nguy cơ mất an toàn hồ chứa sung yếu ở các khu vực trên.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, ngay sau khi lũ rút, địa phương đã huy động lực lượng tập trung.
Về các vùng lũ để giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định lại cuộc sống.
Tại xã Hành Tín Đông, huyện Nghĩa Hành, ngay sau khi lũ rút.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi triển khai lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương.
Và thầy cô giáo các trường mầm non Hành Tín Đông thu dọn bùn đất trong các lớp học, bàn ghế học sinh và sân trường.
Bằng nhiều phương tiện có sẵn và các thiết bị bơm nước chữa cháy chuyên nghiệp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nên công tác dọn dẹp diễn ra nhanh chóng.
Tỉnh Quảng Ngãi huy động hàng ngàn cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, đoàn viên thanh niên tham gia tổng vệ sinh môi trường.
Dựng lại nhà cho người dân, khắc phục cơ sở tầng hư hỏng, nhất là trường học, trạm y tế.
Tại các cửa biển, vùng neo đậu tàu thuyền.
Bà con ngư dân cùng lực lượng hỗ trợ đưa ngư lưới cụ vào bờ, cứu tàu thuyền ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi phối hợp với chính quyền địa phương.
Cứu, trục vớt ngư lưới cụ 30 tàu thuyền bị chìm, mắc cạn cho ngư dân.